Chiều tối qua mùng 2 tháng 11 tại Thái Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam.
Dự phiên toàn thể hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan, cùng dự có lãnh đạo các nước thành viên ASEAN.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trong vai trò chủ tịch kế nhiệm ASEAN năm 2020 nhấn mạnh.
ASEAN cần duy trì đoàn kết nhất trí, cùng nhau phấn đấu xây dựng cộng đồng hòa bình, ổn định, hợp tác.
Thủ tướng nêu rõ, trong bối cảnh tình hình khu vực và thế giới còn nhiều phức tạp, thuận lợi và thách thức đan xen.
Các nước cần có tiếng nói chung, xây dựng cấu trúc khu vực mở, minh bạch và dựa trên luật lệ.
Trên cơ sở kế thừa những thành tựu đã đạt được trong năm nay, Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy, nhân rộng và khai thác sâu hơn chủ đề phát triển bền vững.
Đồng thời củng cố đoàn kết, thống nhất, tăng cường kết nối, phát triển kinh tế bao trùm.
Trong đó có phát triển bền vững tiểu vùng Mekong, thu hẹp khoảng cách phát triển, tăng cường thương mại và đầu tư nội khối.
Chuẩn bị thích ứng với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, đề cao bản sắc ASEAN, ý thức cộng đồng, lấy người dân làm trung tâm.
Cũng như nâng cao khả năng chủ động thích ứng của ASEAN trước những thời cơ và thách thức đặt ra từ chuyển biến nhanh chóng của cục diện khu vực và thế giới.
trong đó có phát triển bền vững tiểu vùng mekong thu hẹp khoảng cách phát triển tăng cường kết nối phát triển kinh tế bao trùm
Tin từ trung tâm hội nghị ở tỉnh Nonthaburi, Vương quốc Thái Lan.